Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Xây dựng đang hoàn thiện trình Chính phủ ban hành nghị quyết về giải pháp khuyến khích phát triển các dự án nhà ở thương mại giá thấp.
Giải pháp được tính đến là khuyến khích phát triển nhà ở thương mại giá thấp với căn hộ quy mô dưới 70 m hai, giá bán dưới 20 triệu đồng một m.
Tại hội thảo giải pháp phục hồi thị trường bất động sản hậu Covid-19 vừa được tổ chức tại Hà Nội, Bộ Xây dựng cho biết.
Để phát triển nhà ở thương mại giá thấp, nhiều chính sách khuyến khích sẽ được áp dụng như bố trí quỹ đất ngay từ khi quy hoạch.
Dự kiến tối thiểu 30% tổng diện tích đất ở trong các dự án được chậm nộp tiền sử dụng đất trong thời hạn tối đa 24 tháng.
Về thủ tục đầu tư xây dựng, được miễn thủ tục thẩm định bước thiết kế triển khai sau thiết kế cơ sở.
Khuyến khích và hỗ trợ phát triển nhà ở thương mại và nhà ở xã hội là giải pháp cơ bản để giúp các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực bất động sản.
Xây dựng thị trường bất động sản vượt qua khó khăn trước mắt, phục hồi sau dịch COVID-19.